Thông tin bệnh viện khu vực phía Nam thiếu dịch cao phân tử để điều trị sốt xuất huyết đã khiến cho bệnh nhân và các y bác sĩ đều lo lắng.
Nguyên nhân là do loại thuốc này chủ yếu được nhập khẩu, thế nhưng nhà cung ứng thuốc lại thông báo rằng hiện tại thuốc đã hết hạn đăng ký để nhập khẩu.
Và ngay sau đó thì Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có công văn khẩn gửi các địa phương để hướng dẫn giải quyết vấn đề này. Theo Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, hiện có 6 loại thuốc có giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam còn hiệu.

đã có công văn khẩn gửi các địa phương để hướng dẫn giải quyết vấn đề này